Đồng hành với các đội bóng luôn có vai trò rất quan trọng của lực lượng cổ động viên, những người được ví như cầu thủ thứ 12 trên sân.
Tuy nhiên, bên cạnh những hoạt động cổ vũ đẹp của cổ động viên cả nước, thời gian gần đây chúng ta đã phải chứng kiến những hành vi không đẹp, thậm chí là vi phạm pháp luật của cổ động viên.
Để làm rõ hơn vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay các vị khách mời. Xin trân trọng giới thiệu.
Ông Nguyễn Việt Đức, trưởng ban điều hành Hội Cổ động viên Thể Công, nhà báo Minh Hải. Xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình.
Trước hết, xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những hình ảnh sau đây.
Đây là những hình ảnh trong trận đấu bù vòng 22 giải vô địch bóng đá quốc gia câu lạc bộ Hà Nội và Nam Định.
Trận đấu bắt đầu chưa lâu nhưng pháo sáng đã được đốt lên ở khán đài.

Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.